Sau 30 năm đổi mới, nông nghiệp nước ta đã tiến bộ đáng mừng.
Từ một nước thiếu ăn, chúng ta trở thành một trong những nước xuất khẩu gạo hàng đầu thế giới.
Nhiều mặt hàng có kim ngạch xuất khẩu hàng tỷ đô la Mỹ.
Cùng với đó, các địa phương, doanh nghiệp, bộ ngành cần lắng nghe, vận dụng phù hợp.
Và tạo điều kiện cho các hộ nông dân, hợp tác xã, các doanh nghiệp nông nghiệp.
Để đón bắt thời cơ mới, điều kiện mới của Việt Nam.
Đây là phát biểu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị trực tuyến.
Thúc đẩy công nghiệp chế biến nông sản, cơ giới hóa nông nghiệp diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng nêu rõ sau 30 năm đổi mới, nông nghiệp nước ta có tiến bộ đáng mừng.
Từ một nước thiếu ăn, chúng ta trở thành một trong những nước xuất khẩu gạo hàng đầu thế giới.
Nhiều mặt hàng có kim ngạch xuất khẩu hàng tỷ đô la Mỹ.
Nông nghiệp Việt Nam còn nhiều tiềm năng lớn, có thể làm giàu từ nông nghiệp.
Và chúng ta đang phấn đấu thành top 10 của nông nghiệp thế giới.
Tuy nhiên, bên cạnh thành công thì vẫn còn làm lãng phí thất thoát lớn.
Trong nông nghiệp. Bên cạnh thành công, chúng ta còn lãng phí, thất thoát lớn trong nông nghiệp do các khâu thu hoạch, chế biến, bảo quản một số khâu năng suất thấp.
Đặc biệt là cơ giới hóa trong lĩnh vực nông nghiệp còn thấp, thấp hơn cả Thái Lan rất nhiều, cho nên năng suất lao động thấp. Cái điều mà cần phải phổ cập là ở Việt Nam của chúng ta, ở đâu cũng có sản phẩm nông nghiệp.
Ở đâu cũng có đặc sản.
Cho nên vấn đề mà tiếp tục tìm kiếm thị trường, mở rộng thị trường là điều rất quan trọng.
Cả thị trường trong nước phải được mở rộng hơn.
Mà rất nhiều nước chúng ta chưa mở được các nông nghiệp với sản lượng lớn.
Thủ tướng nhấn mạnh tới vai trò thị trường trong nước cần phải đẩy mạnh tiêu thụ.

Hệ thống siêu thị và các hệ thống bán lẻ phục vụ nhân dân với chất lượng tốt.
Đây là ưu tiên để người dân Việt Nam có thực phẩm sạch để dùng.
Thủ tướng nhấn mạnh tới vai trò thị trường trong nước cần phải đẩy mạnh tiêu thụ.
Tại các hệ thống siêu thị và các hệ thống bán lẻ phục vụ nhân dân với chất lượng tốt.
Đây là ưu tiên để người dân Việt Nam có thực phẩm sạch để sử dụng.
Thủ tướng yêu cầu cần phải giảm mạnh lao động trong nông nghiệp bằng cách áp dụng cơ giới hóa.
Về chính sách, Thủ tướng cho rằng cần kéo dài thời gian, giảm lãi suất.
Vì tỷ suất lợi nhuận trong nông nghiệp thấp.
Đề nghị lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước lưu ý vấn đề này.

Thủ tướng nhấn mạnh, muốn cạnh tranh được, cần tiếp tục giảm giá thành, giảm chi phí, nhất là chi phí logistics, chi phí vận chuyển.
Bên cạnh đó, xây dựng thương hiệu nông sản, từ đó có thể quy hoạch vùng nguyên liệu quy mô lớn.
Về vấn đề đào tạo nguồn nhân lực, Thủ tướng cho rằng không những người lao động mà lao động quản lý cũng rất quan trọng.
Sau hội nghị này, Thủ tướng sẽ ban hành chỉ thị về các nhiệm vụ giải pháp thúc đẩy phát triển công nghiệp chế biến và cơ giới hóa trong nông nghiệp.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tiếp thu tối đa ý kiến của các đại biểu tại hội nghị, khẩn trương hoàn thiện nội dung chỉ thị trình ban hành.